Sở Công Thương Tp Hcm vừa tổ chức hội nghị phổ biến hiệp định đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Cơ hội và thách thức đối với doanh nghiệp Việt Nam nhằm giúp các doanh nghiệp Việt Nam nắm bắt những thuận lợi và khó khăn khi tham gia hiệp định CPTPP.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP được ký kết ngày 8 tháng 3 2018 giữa 11 quốc gia xuyên hai bờ Thái Bình Dương.
Trong đó có Việt Nam. Điều này vừa tạo ra cơ hội mới nhưng cũng nhiều thách thức cho các doanh nghiệp trong nước.
So với TPP, CPTPP có một số điểm khác biệt quan trọng về cả nội dung và ảnh hưởng của các cam kết.
Thứ nhất, nhóm ngành xuất khẩu sẽ được hưởng lợi trực tiếp khi thuế quan được cắt giảm sau khi ký kết CPTPP, nổi trội là nhóm ngành thủy hải sản.
May mặc, da giày, lắp ráp đồ điện tử. Việc ký kết CPTPP sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong nước mở rộng thị trường, thúc đẩy tiềm năng doanh nghiệp.
Thứ hai, đối với những doanh nghiệp thuộc lĩnh vực logistics, việc tăng cường tự do thương mại sẽ thúc đẩy hoạt động vận chuyển giữa các nước trong nhóm.
Từ đó hoạt động hàng hải, hàng không được tiếp đà khi thương mại giữa các nước gia tăng.
Thứ ba, khả năng dòng vốn đầu tư nước ngoài sẽ chảy vào nền kinh tế Việt Nam nhiều hơn, dẫn tới việc xây mới hoặc thuê các khu công nghiệp để phục vụ sản xuất.
Nhờ sự vận động này, nhóm doanh nghiệp kinh doanh cơ sở hạ tầng sẽ có đà phát triển trong trung và dài hạn.
Tuy nhiên, bên cạnh cơ hội mang lại, CPTPP là thách thức đối với các nhóm ngành phục vụ nhu cầu tiêu dùng nội địa.
Với kim ngạch nhập khẩu lớn từ các nước tham gia hiệp định như ngành đồ gia dụng, ngũ cốc.